Thông tin về bắt tạm giam giám đốc bệnh viện Quân Y 115.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đại tá Diêm Đăng Thanh.
Giám đốc Bệnh viện Quân y 110 thuộc Cục Hậu cần Quân khu 1 để điều tra về những sai phạm của ông này.
Và theo đó, cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh bắt và khám xét nơi làm việc của Đại tá Diêm Đăng Thanh vào ngày 7 tháng 5.
Và sau khi ông Thanh bị bắt, công việc điều hành Bệnh viện Quân y 110 hiện do một phó giám đốc của bệnh viện phụ trách.